thành phố đà nẵng đã tạo được sự đồng thuận của cả hệ thống chính trị chủ động tích cực trong công tác phố về triển khai thực hiện nghị quyết mười hai của đảng ủy công an
Thành phố Đà Nẵng có đủ tiềm lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Đó là những quyết tâm, nỗ lực của thành phố Đà Nẵng đưa nghị quyết số 12 thật sự đi vào cuộc sống. Chương trình nghị quyết 12 tuần này cũng.
Xin được kết thúc tại đây. Quý vị có thể xem lại các chương trình trên INTV Go. Cảm ơn quý vị khán giả và các đồng chí đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.